Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong các chuỗi cung ứng.
Trong đó yêu cầu chỉ đạo kiểm tra tổ chức vận hành hệ thống chợ an toàn.
Bởi điều này cũng nhằm đảm bảo không để đứt gãy nguồn cung hàng hóa tại các chợ.
Cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống.
Tuy nhiên, để thực hiện tốt được cả hai câu chuyện này thì không phải là một điều dễ dàng.
Tất cả người dân khi đến chợ này mua sắm đều phải xuất trình phiếu đi chợ vào khung ngày cho phép.
Phía bên ngoài, việc phân luồng đảm bảo công tác phòng dịch, đặc biệt là giãn cách, được thực hiện khá bài bản.
Tuy nhiên bên trong chợ thì khó tránh khỏi cảnh tập trung đông người.
Mặc cho lực lượng chức năng liên tục đi tuyên truyền, nhắc nhở việc giãn cách.
Cái áp lực rất lớn nữa đó là cái việc mà chợ sáng sẽ phải.
Cung cấp cái lượng lương thực thực phẩm.
Cho một số phường bên cạnh.
Ví dụ như phường toàn bộ phường bên cạnh là phường Tây Mỗ không có chợ dân sinh.
Cùng với đó một số khu vực giáp ranh của các phường, kể cả của quận bên cạnh, quận Hà Đông.
Cũng gần chợ sáng, cũng nhân dân cũng đến chợ để mua lương thực thực phẩm.
Theo ghi nhận, áp lực lượng người đổ về chợ mua sắm cũng như tình trạng tập trung đông người.
Chủ yếu tại các quầy hàng thịt cá tươi sống. Điều này vẫn nằm ở tâm lý người dân khi đi chợ.

Không phải là do vào cả ngày mà là do chỉ là vào một cái khung giờ là đầu giờ sáng thôi ạ.
Do họ sợ là thực phẩm không tươi ngon nên họ tập trung vào giờ sáng.
Còn sau giờ đó thì chợ vẫn họp bình thường.
Hiện để đảm bảo cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Ủy ban nhân dân phường Đại Mỗ đã yêu cầu các tiểu thương sẵn sàng các nguồn hàng cung ứng.
Khi bà con nhân dân cần, đồng thời tăng thời gian mở cửa hoạt động chợ.
Để người dân có thể tới mua sắm ở nhiều khung giờ khác nhau.
Trước đây thì chợ cũng mở buổi sáng thôi.
Buổi chiều là gần như chợ không hoạt động.
Như chúng tôi đã mở chợ sáng trong ngày để đảm bảo cung cấp lương thực thực phẩm.
Cũng như là thông tin tuyên truyền đến nhân dân là bình tĩnh, yên tâm.
Lượng lương thực thực phẩm sẽ được cung cấp đầy đủ.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn, chỉ có khoảng 50% số các gian hàng trong chợ buôn bán.
Các mặt hàng không thiết yếu đã phải đóng cửa ngừng kinh doanh.
Các quy định 5K tại chợ đang được duy trì và giám sát thực hiện nghiêm ngặt.
Để hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Để đảm bảo thực hiện được tốt thì chúng tôi phân công theo từng ca trực mà cụ thể.
Lối vào riêng và lối ra riêng và thường xuyên đi nhắc nhở các bà con tiểu thương.
Để các bà con tiểu thương có thể nắm được.
Khi trực tiếp giao tiếp với khách hàng thì phải giữ khoảng cách.
Và nếu như có tiểu thương nào không chấp hành thì chúng tôi sẽ xử.

bộ công trưởng tổng thống cũng đã có công văn gửi sở công thương thành phố hà nội
Về việc đảm bảo an toàn dịch bệnh, duy trì nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho thành phố.
Trong đó triển khai các biện pháp phun khử khuẩn để sớm mở cửa trở lại các chợ đã bị đóng cửa.
Và ra soát kế hoạch cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống.
Thưa quý vị, theo Sở Công Thương thành phố Hà Nội có 450.
Năm chợ được đặt tại các quận huyện nhằm phục vụ cho nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong thời gian Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên hiện nay thì tại một số chợ, đặc biệt là một số chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Thì đã xảy ra các ca lây nhiễm trong cộng đồng dẫn tới việc phải phong tỏa và cách ly y tế.
Điều này đang đặt ra những yêu cầu cao hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh tại các chợ.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu của người dân luôn được phục vụ.
Cũng như là không để xảy ra tình trạng đứt gãy.
Trong tình trạng cung cấp hàng hóa cho người dân.